Trước thực trạng hành tăm được mùa mà lại rớt giá trên một số địa bàn trồng hành tăm của tỉnh Nghệ An.
Đoàn thanh niên đã kịp thời phát động chiến dịch giải cứu hành tăm trên mạng xã hội.
Và trực tiếp mang hành tăm đi bán giúp cho một số hộ nông dân nghèo.
Người dân nhiều xã trên địa bàn huyện Nghi Lộc và Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Bước vào vụ mùa thu hoạch hành tăm đại trà bắt đầu từ tháng 3.
Tuy nhiên giá bán hành tăm lại đột ngột giảm xuống còn 15 đến 17 đồng một kg.
Hành được mùa nhưng mất giá đang khiến hàng chục hộ dân thấp thỏm lo âu.
Khi bỏ ra chi phí giống, phân bón, chăm sóc 3 tháng trời.
Xã Nghi Lâm là địa phương trọng điểm về diện tích hành tăm của huyện Nghi Lộc với 60 hectare.
Để giúp bà con trồng hành tăm xã Nghi Lâm, Ban Thường vụ huyện đoàn Nghi Lộc.
Đã triển khai chương trình bán hành tăm qua mạng xã hội Facebook.
Với tên gọi Chiến dịch giải cứu hành tăm, tuổi trẻ chung tay hỗ trợ nông dân Nghi Lộc.
Huyện đoàn đã thành lập đội xung kích tình nguyện để thu mua hành tăm cho người dân.
Với giá 25.000 đồng một kg, cao gấp rưỡi so với giá thu mua của thương lái. Trước đây thì hành là chỉ giá 14, 15, mà thậm chí là hành chỉ 13, 14. Vì thương lái họ mua tức là họ chọn hành thật đẹp. Còn bây giờ là có cái thông tin là đoàn thanh niên về thì cái giá hành là được nâng lên, cho nên là người dân vẫn phấn khởi.
Huyện Đô Lương là một trong những vùng trọng điểm trồng hành tăm.
Cũng bị rớt giá giống như tình trạng với huyện Nghi Lộc.
Trước thực trạng đó, huyện Đô Lương vào cuộc hỗ trợ tiêu thụ hơn 20 tấn hành.
giúp người dân với giá gấp đôi so với thương lái thu mua.
Nguyên nhân hành tăm xuống giá bước đầu được nhận định là do bà con nông dân tăng diện tích so với năm trước.
Nhưng cũng có lý do là do thương lái ép giá, hạ giá thành.
Ban Thường vụ huyện đoàn Đô Lương đã vận động.
Nhiều gia đình và một số tổ chức cá nhân mua hành tăm giúp bà con nông dân.
Bằng cách thông qua điện thoại và quảng bá trên mạng xã hội.
Chính quyền cũng hướng dẫn người dân cách cất giữ, bảo quản hành tăm.
Đợi giá cả ổn định rồi bán, đồng thời tìm kiếm thị trường.
Đặt vấn đề với các doanh nghiệp và tổ chức.
Bước đầu thì đến thời điểm này thì qua cái.
Việc làm của đoàn viên thanh niên đã nhận được sự ủng hộ.

Biết thông tin từ khắp mọi miền.
Qua đó nhiều người mua và nhờ tình nguyện viên chuyển hành tăm tới tận Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là việc làm có ý nghĩa thiết thực trong việc hỗ trợ nông dân giải quyết đầu ra của sản phẩm.
Trong thời điểm khó khăn, giúp người nông dân yên tâm trong vụ mùa tới.